Trong một phát biểu đưa ra mới đây, Bộ trưởng Tài chính Anh Rishi Sunak cho biết.
Một lệnh cấm ngay lập tức trên toàn Liên minh châu EU đối với việc nhập khẩu dầu mỏ và khí đốt của Nga.
Sẽ gây thiệt hại ít nhất là 70 tỷ bảng cho nền kinh tế Anh.
Cảnh báo của ông Sunak được đưa ra sau khi Thủ tướng Anh Boris Johnson kêu gọi các đồng minh phương Tây.
Áp đặt lệnh cấm nhập khẩu hydrocarbon của Nga.
Theo ông Sunak, một lệnh cấm ngay lập tức của EU sẽ đẩy các nền kinh tế trên khắp châu Âu rơi vào suy thoái.
Trong đó có Anh.
Ông ước tính nền kinh tế Anh ngay lập tức sẽ thiệt hại từ 70 đến 75 tỷ bảng.
Tương đương khoảng 3% tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Anh hiện đang phải vật lộn để giải quyết cuộc khủng hoảng chi phí sinh hoạt.
Trong bối cảnh tỷ lệ lạm phát và giá thực phẩm xăng dầu tăng cao.
Ước tính chỉ riêng giá năng lượng tăng đã đặt gánh nặng lên tới 38 tỷ bảng.
Cho các hộ gia đình ở xứ sở sương mù vào cuối năm nay.